Ngày 15 tháng 3, Ủy ban Nhân dân phường Hàng Bạc đã làm việc với quán bún Nga Nhàn sau bài viết tố chủ quán chửi khách, đòi đốt vía.
Tại buổi làm việc, bà Nhàn cho biết ngày 13 tháng 3 có lịch đi lễ chùa, thế nên bán ít hàng, mở cửa lúc hơn 10 giờ.
Thời điểm này có 4 khách ngồi đợi, nhưng ba người sau đó đã rời đi trước.
Người còn lại vẫn ngồi ghế đợi, bà Nhàn khẳng định không dùng từ ngữ kém lịch sự để đuổi người này.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc nói.
Chúng tôi đã tuyên truyền, yêu cầu chủ quán chấn chỉnh văn hóa kinh doanh, bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng, tránh xảy ra những sự việc không hay.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Hàng Bạc cho biết.
2 năm qua, chủ cơ sở kinh doanh bún Ngan Nhàn đã có sự thay đổi nhất định trong văn hóa bán hàng.
Nếu quán ăn này có hành vi vi phạm văn hóa ứng xử, chúng tôi sẽ xử lý nghiêm minh.
Cũng tại buổi làm việc, tổ công tác tiến hành kiểm tra vấn đề về an toàn vệ sinh thực phẩm tại cơ sở kinh doanh bún Ngăn Nhàn.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác ghi nhận thức ăn tại quán được đựng trong các dụng cụ không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, gồm chậu, khay nhựa có màu.
Vì vậy, cơ sở kinh doanh này bị phạt 2 triệu đồng vì không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm theo điểm A khoản 2 điều 16.
Nghị định 115/2018 NDCP về sử dụng dụng cụ chế biến ăn uống, vật liệu bao gói.
Chứa đựng tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật.
Kết thúc buổi làm việc, bà Nhàn cam kết thực hiện đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và văn hóa ứng xử nơi công cộng cũng như văn minh thương mại.
Đây không phải là lần đầu quán bún Nga nổi tiếng này bị tố chửi khách, có thái độ phục vụ kém lịch sự.
Chủ quán từng bị chính quyền đến nhắc nhở về văn hóa bán hàng.
Trên mạng xã hội, nhiều người gắn cho quán cái mác, quán bún chửi nổi tiếng nhất Hà Nội để dễ dàng nhận diện.
Cuối năm 2017, chủ quán bún Ngăn Nhản bị tố mắng chửi người già vì yêu cầu ăn tô bún giá 30.000 đồng.
Thời điểm đó, một người phụ nữ trạc 60 tuổi vào quán, nói chỉ ăn tiết và mọc, không ăn thịt.
Chủ quán đã gay gắt đáp trả.
Cháu nói cho bà biết nhé, nhà cháu không có bún 30.000 đồng nhé.
Nói để cho bà biết lần sau bà đừng có vào hàng nhà cháu, cháu không cần bán cho bà.
Đến tháng 2 năm 2018, một thực khách khác đăng bài tố bà Nhàn khó chịu với gia đình có trẻ em.
Theo lời kể của vị khách, khi gia đình cô tới ăn, bà chủ tỏ ra khó chịu vì thấy có trẻ em.
Sau đó, khi có người gọi lên gọi món nhưng do xếp hàng sau, vị khách phản ứng hơi chậm.
Chủ quán tức giận và gắt lên, muốn chờ thì cho chờ luôn, bao giờ mọi người được ăn hết mới cho nhà nó gọi.
Cuối năm 2019, một vị khách chia sẻ đoạn video ghi lại cảnh nhân viên của quán bún Ngăn Nhản.
Cãi tay đôi với khách.
Sau mỗi lần xảy ra lùm xùm, thực khách lại thấy bà Nhàn hiền hơn.
Điều kỳ lạ là dù phong cách phục vụ ngược đời, quán vẫn đông đúc thực khách xếp hàng đến ăn.
Có người đến quán Ngan Nhản khẳng định sẽ không bao giờ trở lại.
Lý do là bởi việc ăn uống quá vất vả, vì phải tự gửi xe, trả tiền trước khi ăn.
Phải mua thêm đồ uống chấp nhận mức giá cao, nhưng lại phải chờ đợi, không được tiếp đón chú đáo.
Xong, nhiều thực khách vẫn kiên trì theo đuổi cái ngon.
Họ đặt sự ngon của món ăn lên hàng đầu, bất chấp phải chờ đợi vất vả.
Hồi hộp nghe ngóng ý bà chủ, thậm chí chấp nhận cảnh chủ bán cho gì thì ăn nấy.
Không thể phủ nhận, bún Ngăn Nhàn nổi bật bởi hương vị.
Có lẽ bởi vậy mà hàng bún này được rất nhiều người tìm đến ăn.
Thậm chí là dành sự yêu thích bởi dù sao, cách đây nhiều năm.
Các câu chuyện chửi khách của bún Ngăn Nhàn chưa nhiều như bây giờ.
Thậm chí, rất nhiều du khách từ nơi khác đến cũng tò mò đến ăn bởi danh tiếng này của quán.
Không ít lần dân tình kêu gọi nhau tẩy chay bún Ngan Nhàn sau những drama.
Và cũng có những vị khách đưa quán ăn này vào danh sách không bao giờ đến.
Dù có ngon và nổi tiếng đến đâu.
Không biết từ bao giờ, trong văn hóa ẩm thực đường phố Hà Nội.
Các hàng quán bún mắng, cháo chửi với phong cách phục vụ chửi khách như hát hay.
Lại được coi là một nét đặc sắc.
Phải chăng chính thái độ dễ dãi, thậm chí là sẵn sàng chịu nhục của các thượng đế?
Để được thưởng thức bát bún, bát phở ngon.
Đã và đang tiếp tay cho những hành vi phi văn hóa này lên ngôi.
Cách đây mấy năm, khi kênh truyền hình CNN phát phóng sự về quán bún chửi.
Ở phố Ngô Sĩ Liên, Hà Nội và người dẫn chương trình Anthony Bourdain.
Khi đó gọi đây là món ăn đặc sắc của Việt Nam.
Trong phóng sự, người dẫn chương trình coi các cầu quát.
Chửi khách và cách ăn nói của bà chủ quán là.
Đây là cách giao tiếp suồng sã và thẳng thắn của bà chủ quán với khách hàng của bà.
Và coi đó như một nét độc đáo, đặc sắc của món ăn Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng.
Khỏi nói có thể hình dung khi chương trình được phát sóng.
Đã nổ ra các luồng quan điểm xung đột với nhau như thế nào.
Một bên thì tự hào vì quán bún chửi của Việt Nam được lên hẳn kênh tin tức thế giới CNN.
Và được coi là nét đặc sắc của Hà Nội.
Còn một bên bày tỏ sự lo lắng khi sự vô văn hóa mang tiếng xấu.
Cho cả nền ẩm thực đường phố Việt Nam lại được ngợi ca.
Và hệ quả của sự tranh cãi này là hàng bún chửi Ngô Sĩ Liên nói riêng.
Và các hàng quán bún mắng cháo chửi đã từng được gọi là cá biệt.
Khó chấp nhận ở Hà Nội như quán bún Ngan Nhàn tại ngõ Trung Yên.
Quán cháo quát nằm ở phố Lý Quốc Sư, quán nem rán ở ngõ Tạm Thương.
Lại bỗng dưng trở thành nét đặc sắc của ẩm thực đường phố Việt Nam.
Không chỉ ở trong con mắt người Việt mà còn cả thế giới.
Nhiều người đã phải lắc đầu vì sự nổi tiếng bất đắc dĩ này.
Nhằm duy trì và củng cố nếp sống văn minh, thanh lịch của người Tràng An.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã ban hành nhiều văn bản.
Quy tắc về thực hiện nếp sống văn hóa nơi công cộng.
Trong đó có hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Nhưng có lẽ như những động thái này của chính quyền Hà Nội.
Không tác động mấy đến các quán bún mắng cháo chửi trên đất thủ đô.
Còn nhớ, trong một lần trả lời phỏng vấn truyền thông.
Bà Thảo, chủ quán bún chửi ở phố Ngô Sĩ Liên đã thẳng thừng trả lời đại ý.
Tính cách của bà cục cằn như thế từ xưa đến nay, quen rồi và khó sửa.
Vì thế thực khách khi đến quán bả chấp nhận được hay không mà thôi.
Quả đúng là như vậy, nhìn lại các quán bún mắng cháo chửi ở Hà Nội có thể thấy.
Dường như các văn bản chỉ đạo, quy tắc ứng xử nơi công cộng và sự tẩy chay.
Lên án của nhiều thực khách không thật sự làm thay đổi được cách ứng xử của các chủ hàng quán.
Các chủ quán sau nhiều lần bị chỉ trích, dù đã hứa sẽ kiểm chế nhưng trên thực tế.
Nét đặc sắc này vẫn vậy.
Các chủ quán vẫn cứ chửi.
Các thượng đế vẫn vừa nghe vừa ăn, thượng đế nào không nghe được thì xin mời đi nơi khác.
Điều lạ lùng ở đây chính là có rất nhiều người biết phong cách phục vụ bất lịch sự như vậy.
Nhưng vẫn sẵn sàng bỏ qua sự tự trọng cá nhân của mình, trả tiền để thưởng thức một bát bún mắng cháo chửi.
Hay một số người chưa thử bao giờ thì vì tò mò đến thử.
Một phần để thưởng thức món ăn, một phần để nghe xem tiếng mắng chửi như thế nào.
Có đúng như thiên hạ đồn thổi hay không?
Và đây có lẽ chính là lý do khiến cho hàng quán bún mắng cháo chửi.
Vẫn tồn tại và còn rất đông khách.
Nhưng nguy hại ở chỗ cũng chính điều đó.
Đã và đang làm lụi tàn và đánh đồng sự vô văn hóa sang cả các hàng quán văn minh lịch sự.
Khiến cho các du khách cả trong và ngoài nước đều nghĩ văn hóa ẩm thực đường phố Hà Nội.
Luôn gắn liền với chửi bới mắng nhiếc, không tôn trọng khách.
Việc vẫn còn rất đông các thực khách đến thưởng thức như vậy.
Không khác gì đang cổ suý cho phong cách phục vụ thiếu văn minh, lịch sự, lệch lạc về văn hóa.
Văn hóa ẩm thực đường phố Hà Nội luôn là một trong những niềm tự hào, điểm sáng của du lịch Việt Nam.
Muốn văn hóa ẩm thực đường phố Việt Nam nói chung và ẩm thực đường phố Hà Nội nói riêng.
Có được tiếng nói của mình trong việc thu hút khách du lịch đến với Việt Nam.
Thì hơn ai hết chính khách hàng là những nhân tố chính yếu để bài trừ sự vô văn hóa.
Của bún mắng cháo chửi khỏi văn hóa ẩm thực đường phố thủ đô.
Lý giải về điều này, nhiều chuyên gia cho rằng có lẽ Hà Nội bị ảnh hưởng.
Của một thời kỳ bao cấp kéo dài.
Khi đó hàng hóa khan hiếm, người bán hàng coi người mua như ban ơn phát huệ.
Lâu dần cung cách phục vụ này ăn sâu và rơi rớt lại cho đến tận bây giờ.
Tuy nhiên, điều này không hẳn đúng.
Chính sự dễ dãi, chấp nhận cung cách phục vụ kém như một phần tất yếu.
Của việc được thưởng thức một tô bún, tô phở ngon của nhiều người.
Mới là nguyên nhân khiến cho những quán bún mắng cháo chửi tồn tại và ngày một đông khách.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức, nguyên Phó Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển.
Cũng cho rằng những người có lòng tự trọng sẽ không chấp nhận bị xúc phạm.
Sỉ nhục chỉ để đánh đổi một tô bún, tô phở ngon.
Và nếu người tiêu dùng mạnh mẽ phản đối, lên án tẩy chay.
Không bao giờ bước chân vào những quán có cung cách phục vụ kém.
Thì chắc chắn hiện tượng này sẽ sớm bị xóa sổ.
Thưởng thức ẩm thực xưa nay vốn được xem là cái thú.
Ẩm thực không chỉ đơn thuần là món ăn, nguyên liệu chế biến.
Mà còn là sự tổng hòa của nhiều yếu tố như văn hóa, thói quen.
Tập quán đại diện cho cả một vùng đất.
Thời xưa khốn khó, nhưng người ta vẫn coi trọng nét đẹp trong việc thưởng thức ẩm thực.
Thậm chí nhiều nhà văn, nghệ sĩ còn nâng tầm cái ăn lên thành nghệ thuật.
Tản Đà đã từng đúc kết, ăn là cả một nghệ thuật.
Mà nghệ thuật ăn nhiều khi lại khó hơn nghệ thuật viết văn.
Ông thẳng thắn cho rằng, cái ngon của một món ăn không chỉ bởi hương vị hấp dẫn.
Mà còn phải kèm theo cả điều kiện giờ ăn ngon, chỗ ngồi ngon và người cùng ăn phải ngon.
Hà Nội đã từng nhiều lần quyết liệt tuyên bố.
Sẽ xóa sổ bún mắng cháo chửi.
Năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố cũng ban hành bộ quy tắc văn hóa ứng xử nơi công cộng.
Tuy nhiên, đến giờ, hiện tượng xấu xí này vẫn tồn tại.
Thậm chí tại nhiều nơi, người ta còn xem đây là cách phục vụ độc đáo ở quán ăn mình.
Có lẽ đã đến lúc chúng ta cần mạnh tay, kiên quyết bằng những hành động cụ thể như.
Tước giấy phép, đình chỉ, thậm chí đóng cửa vĩnh viễn đối với các nhà hàng.
Quán ăn có cùng cách phục vụ lệch chuẩn.
Còn người tiêu dùng, hãy mạnh mẽ tẩy chay, từ chối bước vào những quán ăn miệt thị, coi thường khách hàng.
Hãy đừng để những quán bún mắng cháo chửi như con sâu bỏ dầu nồi canh.
Khiến văn hóa và du lịch Hà Nội trở nên xấu xí, méo mó trong mắt du khách và bạn bè quốc tế.